Để tiếp tục tăng cường các biện pháp mạnh phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đến 23 h ngày 3 tháng 9, Sở Xây dựng Hà Nội đã phối hợp với các địa phương hoàn thành việc lắp đặt.
Rào chắn cứng, tức chốt cứng tại 17 điểm cầu trên các trục đường dẫn vào nội đô tại các điểm giữa vùng 1, vùng 2 và vùng 3.
Các vị trí thiết lập rào chắn cứng đều bố trí biển báo hiệu, đèn báo hiệu và tăng cường chiếu sáng ban đêm.
Ngoài 17 cầu trên, Sở Xây dựng Hà Nội đang tích cực phối hợp với chính quyền địa phương phấn đấu trong ngày 4 tháng 9.
Hoàn thành chốt cứng các điểm còn lại. Sau khi hoàn thành, Sở Xây dựng sẽ bàn giao cho các địa phương quản lý.
Người dân không di chuyển qua chốt cứng. Cùng với đó, Sở Công Thương Hà Nội cho biết lương thực, thực phẩm và hàng hóa.
Thiết yếu cho vùng nội đô sẽ vẫn dồi dào, giá cả ổn định trong mọi tình huống.
Thành phố đã chuẩn bị lượng hàng hóa tăng gấp 3 lần so với bình thường và dự trữ đủ trong 3 tháng.
Người đi mua lương thực thực phẩm sẽ được Ủy ban nhân dân quận huyện phát phiếu mua hàng hai lần một tuần cho từng hộ gia đình trên địa bàn.